Trong khi đó thì tại Đồng Nai, bất ngờ ập vào một nhà nghỉ ở khu phố 5, phường Xuân Hòa, công an thành phố Long Khánh đã bắt quả tang 6 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh chất ma túy, 6 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ một đĩa sứ đựng chất bột màu trắng, một tờ tiền polymer, 20.000 đồng, một thẻ ATM cùng với một số đồ vật có liên quan tới việc tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Long Khánh tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng theo quy định.